Công chúa Disney. Một người gốc Thượng Hải vừa tốt nghiệp tại Mỹ cho biết, những trường hợp như vậy phổ biến hơn trong những ngày đầu phong tỏa.
Sau khi tình hình leo thang, mọi người cũng bắt đầu phòng chống dịch với thái độ nghiêm túc hơn.
Những lời đùa cợt được thay thế bằng sự giúp đỡ và đoàn kết lẫn nhau.
Anh nói, phải có sự cân bằng vì mọi người cần một chút thoải mái về tinh thần.
Trong quá trình kiểm soát dịch bệnh nghiêm ngặt.